Thưa quý vị, có rất nhiều khán giả đã gửi câu hỏi về cho chúng tôi để hỏi về việc.
Sau ngày 15 tháng 9, người dân tại vùng xanh ở tp hcm có được về quê hay không?
Thì mới đây, thông tin mới nhất chúng tôi có được từ Chủ tịch UBND quận Tân Bình cho biết.
Địa phương sẵn sàng hỗ trợ đưa người có nhu cầu trở về quê với điều kiện nhất định.
Vậy những điều kiện gì được coi là điều kiện tiên quyết để người dân có thể trở về quê?
Hãy cùng chúng tôi theo dõi. Trong số phát sóng cuối của chương trình livestream Dân hỏi thành phố trả lời do Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin điện tử Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Tân Bình và Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cần Giờ đã tham gia tương tác với người dân.
Chủ đề giải đáp thắc mắc và hỗ trợ người dân quận Tân Bình và huyện Cần Giờ. Mở đầu chương trình, người dân đặt câu hỏi thời gian tới huyện Cần Giờ được mở lại những loại hình dịch vụ nào. Chủ tịch UBND huyện Cần Giờ Nguyễn Văn Hồng thông tin.
Sau ngày 15 tháng 9, huyện Cần Giờ sẽ thực hiện thí điểm nới lỏng giãn cách xã hội theo tiêu chí.
Khóa chặt bên ngoài, từng bước nới lỏng bên trong tới ngày 30 tháng 9.
Trên cơ sở đó, huyện Cần Giờ cho phép mở lại các hàng quán dịch vụ ăn uống.
Nhưng không tại chỗ mà chỉ mang về. Người dân đi chợ tuần một lần.
Bên cạnh đó sẽ cho ngư dân triển khai đánh bắt nuôi trồng thủy hải sản trở lại.
Về xây dựng, địa phương sẽ thực hiện rà soát những công trình cấp bách, trọng điểm.
Kể cả nhà ở xây dựng riêng lẻ để kiến nghị thành phố cho phép xây dựng lại.
Liên quan đến việc người dân có được đi lại khi cửa hàng ăn uống được mở.
Ông Hồng cho biết huyện Cần Giờ sẽ thực hiện.
Mỗi người dân là một shipper, người đã tiêm hai mũi.
Sau 14 ngày sẽ được đi lại theo phương án phòng chống dịch của địa phương.
Cũng theo Chủ tịch UBND huyện Cần Giờ, thời gian tới.
Địa phương sẽ phối hợp với các sở ngành thành phố để kết nối.
Mở các tuyến du lịch khép kín trên tinh thần an toàn tới đâu mở tới đó.
Tạo điều kiện cho người dân thành phố đi du lịch Cần Giờ.
Ông Hồng cho biết một trong những điều kiện để mở lại du lịch ở huyện Cần Giờ.
Do các địa điểm du lịch ở cách xa khu dân cư.
Địa phương gần như đã phủ 100% vaccine mũi một cho người từ 18 tuổi trở lên.
Trên địa bàn và mũi 2 trên 37.
Chủ tịch UBND huyện Cần Giờ thông tin thêm.
Trong thời gian thí điểm, địa phương sẽ tổ chức cho người dân đi theo tour.
Thực hiện 5K và hai mũi vaccine.
Gần như là thẻ xanh.
Kết thúc thí điểm, huyện Cần Giờ sẽ nới lỏng du lịch hơn.
Trả lời câu hỏi về phạm vi hoạt động của các shipper.
Chủ tịch ubnd huyện Cần Giờ cho biết.
Tại quận 7, huyện Cần Giờ và Củ Chi, shipper sẽ được chạy liên quận huyện.
Còn nhân viên giao nhận hàng của các doanh nghiệp chỉ được giao nhận trong quận huyện đó.
Cũng trong chương trình, người dân quận Tân Bình đặt câu hỏi.
Sau ngày 15 tháng 9, người dân ở vùng xanh tại tp hcm có được về quê cũng là vùng xanh không?
Chủ tịch ubnd quận Tân Bình Nguyễn Bá Thành cho biết.
Địa phương sẵn sàng hỗ trợ người dân về quê đúng với chính sách của thành phố.
Tiêm vaccine, test nhanh hoặc làm PCR để người dân có giấy đi đường.
Tuy nhiên, ông Thành nhấn mạnh, người đi phải có người nhận.
Phải có tổ chức thực hiện đưa người dân về thì địa phương mới hỗ trợ.
Liên quan vấn đề này, ông Lê Quang Tự Do.
Cục Phó Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thông tin cách để lao động ngoại tỉnh đang trú tại tp hcm.
Được về quê là lập danh sách gửi lên hội đồng hương hoặc mặt trận tổ quốc tỉnh.
Sau đó các đơn vị này sẽ thay mặt người dân đề nghị lên Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Để tỉnh liên hệ với tp hcm, phối hợp đưa đón người dân.
Nếu không người dân sẽ không thể tự đi được.
Hết câu chuyện giãn cách xã hội.
Người dân lại tiếp tục với những dấu hỏi về thẻ xanh, thẻ vàng.
Theo Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Dương Anh Đức cho biết.
Sau ngày 15 tháng 9, tp hcm chưa thể lập tức nới lỏng giãn cách xã hội.
Dựa trên thẻ xanh, thẻ vàng.
Phải chờ một thời gian sau 15 tháng 9, khi thành phố sẵn sàng mới có thể triển khai.
Vậy Thành phố Hồ Chí Minh cấp thẻ xanh, thẻ vàng Covid, người dân được làm gì?
Hãy cùng theo dõi ngay sau đây.
Trả lời cho vấn đề này, bà Lê Thị Huỳnh Mai cho biết.
Lộ trình mở cửa phục hồi kinh tế tại tp hcm dự kiến được thực hiện.
Theo Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm.
Ba giai đoạn, trong đó giai đoạn 1 dự kiến từ 16 tháng 9 đến 31 tháng.
Các cá nhân lao động có thẻ xanh covid có thể tham gia các hoạt động.
Trừ karaoke, vũ trường, quán bar, massage, dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Hoạt động tại các khu vui chơi giải trí, thể dục thể thao.
Dạp chiếu phim, trung tâm thương mại.
Cá nhân lao động có thẻ vàng covid có xét nghiệm âm tính với SARS cov hai.
Được tham gia một số lĩnh vực cụ thể.
Riêng tổ chức có 100% lao động có thẻ xanh covid được tham gia nhiều lĩnh vực.
Trừ những lĩnh vực kể trên.
Các tổ chức có 100% lao động có thẻ xanh covid tại bộ phận.
Có tiếp xúc người ngoài, có lao động có thẻ xanh covid.
Hoặc thẻ vàng covid tại các bộ phận còn lại được tham gia một số hoạt động.
Trong giai đoạn 2 dự kiến từ 31 tháng 10 năm 2021 đến 15 tháng.
Tp hcm sẽ mở rộng các hoạt động được phép cho đối tượng có thẻ xanh covid.
Gồm trung tâm thương mại, trung tâm tập luyện thể dục thể thao.
Hoạt động vui chơi giải trí ngoài trời, dịch vụ ăn uống có quy mô nhỏ.
Và đảm bảo giãn cách theo quy định dưới 20 người.
đến giai đoạn ba dự kiến sau mười năm một hai nghìn hai mươi một
Tp hcm sẽ lên kế hoạch mở cửa tất cả các hoạt động của nền kinh tế.
Riêng hoạt động karaoke, vũ trường, quán bar, massage bắt buộc người tham gia phải có thẻ xanh covid.
Theo Chủ tịch UBND tp Hcm Phan Văn Mãi.
Tp hcm phấn đấu đến ngày 15 tháng 9 cơ bản kiểm soát dịch bệnh, nới lỏng và phục hồi kinh tế.
Đưa thành phố về trạng thái bình thường mới.
Quan điểm về việc nới lỏng phục hồi kinh tế tại tp hcm là dựa trên nguyên tắc an toàn.
Linh hoạt theo kết quả phòng chống dịch.
Tiêu chí đánh giá an toàn dựa trên thẻ xanh, thẻ vàng, căn cứ trên kết quả tiêm vaccine.
An toàn mới sản xuất.
Theo Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên.
Các biện pháp giãn cách nghiêm ngặt không thể kéo dài đến quá sức chịu đựng của người dân và nền kinh tế.
Tuy nhiên, sau ngày 15 tháng 9 nới lỏng để mức độ nào đó phụ thuộc vào chuyển biến của dịch bệnh và nguy cơ của từng địa bàn.
Bởi phương châm của tp hcm là an toàn để sản xuất, sản xuất phải an toàn.
Căn cứ vào tiêu chí của Bộ Y tế.
Huyện Cần Giờ đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh.
Theo Bí thư huyện ủy Cần Giờ Lê Minh Dũng, huyện đề xuất thí điểm.
Từ ngày 16 tháng 9 đến 31 tháng 10, mở thêm một số hoạt động như đánh bắt, nuôi trồng thủy sản.
Tổ chức lại hoạt động chợ truyền thống, cho phép xây dựng nhà ở riêng lẻ trong dân.
Đặc biệt Cần Giờ đề xuất mở một tour hoặc điểm du lịch để góp phần khôi phục dịch vụ.
Cũng như xem xét mở lại hoạt động vui chơi giải trí ngoài trời.
Dịch vụ ăn uống tại chỗ với quy mô nhỏ, đảm bảo giãn cách theo quy định dưới 20 người.
Huyện mở ra dịch vụ nào sẽ có bộ tiêu chí kiểm soát dịch vụ đó.
Riêng về khôi phục du lịch, huyện đã có kế hoạch, trong đó xây dựng tour du lịch khép kín.
Cung đường khép kín, hành khách không được đi ngang đi dọc mà chỉ ở khu vực nhất định, ông Dũng nói.
Dự kiến ngày 30 tháng 9 sẽ mở tour thí điểm đầu tiên.
Quý vị và các bạn thân mến, với rất nhiều câu hỏi tại sao.
Được gửi về chương trình nhằm giải đáp thắc mắc.
Tại sao tp hcm lại tiếp tục thực hiện giãn cách đến hết tháng 9?
Thì ngay sau đây, chúng tôi sẽ chia sẻ quan điểm của Phó Giáo sư, Tiến sĩ, Bác sĩ Tăng Chí Thượng.
Giám đốc Sở Y tế đã thông tin rõ hơn về tiêu chí thành phố chưa đạt được kiểm soát dịch COVID-19.
Trả lời vấn đề trên, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Có một tiêu chí rất khó trong bộ tiêu chí của Bộ Y tế tại quyết định số.
QĐ bit mà thành phố chưa đạt được.
Theo bác sĩ Thượng, tiêu chí của Bộ Y tế nêu rõ số ca mắc mới phải giảm liên tục so với 2 tuần liền kề trước đó.
Và phải thấp hơn 50 so với tuần lễ có ca mắc cao nhất.
Theo dõi tình hình hiện nay, biểu đồ ca mắc đang đi theo đường ngang, không lên nhưng cũng không xuống.
Số ca mắc mới mỗi ngày đang giao động trung bình từ 5 đến 6 trường hợp.
Do đó thành phố chưa giảm được tiêu chí về kiểm soát dịch.
Căn cứ vào tiêu chí khác của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Về kiểm soát dịch, nếu đối chiếu với thời gian này, thành phố cũng không đạt được.
Bác sĩ Thượng nói và cho biết hiện tại nỗ lực kiểm soát dịch chưa đạt, nhưng căn cứ vào những dữ liệu.
Mà ngành y tế có thì dịch bệnh diễn biến theo chiều hướng khả quan.
Cụ thể, số ca mắc, tử vong, ca dương tính qua xét nghiệm trong tuần đang có xu hướng giảm.
Hiện nay, công tác phòng chống dịch đang gặp nhiều khó khăn do biến thể Delta nằm ngoài dự kiến.
Theo nhận định của chuyên gia y tế, biến thể Delta có thể né được một số kháng thể trong người.
Theo lý luận của các chuyên gia dịch tễ, trong tình hình hiện tại rất khó có thể làm sạch được F trong cộng đồng.
Sở Y tế tp hcm đang nỗ lực tiếp tục các giải pháp Bộ Y tế đưa ra với hy vọng sẽ giảm được dịch trong thời gian tới.
Cũng như các dịch bệnh khác, cộng đồng đang hy vọng trong tương lai gần nhất, COVID-19 sẽ giống như cúm mùa.
Mặt khác, hiện nay vaccine có thể ngăn ngừa được nguy cơ lây nhiễm và diễn tiến nặng, tử vong.
Sẽ là nền tảng quan trọng cho cuộc chiến chống dịch.
Tuy nhiên, theo phân tích của bác sĩ Tăng Chí Thượng, trên thực tế, COVID-19 đang giống như máy bay cất cánh.
Khi lên rất nhanh nhưng khi giảm thì chậm.
Bác sĩ Thượng chia sẻ, theo dõi liên tục 3 tuần nay chúng tôi ghi nhận số ca tử vong đang giảm dần.
Hy vọng thời gian tới sẽ tiếp tục giảm.
Sở Y tế tp hcm sẽ làm việc với bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế ở phía Nam.
Để xây dựng tiêu chí phù hợp với tình hình mới, đưa thành phố hoạt động kinh tế trở lại nhưng vẫn đảm bảo an toàn dịch.
Và thưa quý vị, bằng mọi cách, Thành phố Hồ Chí Minh đang cố gắng làm mọi cách để bảo vệ người dân an toàn trước đại dịch.
Vì thế quý vị cũng đừng quá nôn nóng và sốt ruột chờ nhận thẻ xanh hay thẻ vàng.
Chúng ta hãy thật bình tâm, ủng hộ chính phủ và chính quyền chiến thắng đại dịch.
Đồng tình với quan điểm này, chuyên gia cho rằng giữa các mục tiêu mở cửa nền kinh tế của Tp hcm.
Thì mục tiêu bảo vệ sinh mạng con người vẫn là quan trọng nhất.
Tiến sĩ Nguyễn Đức Lộc, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Đời sống Xã hội Socialize cho biết.
Ông hoàn toàn ủng hộ chủ trương trên.
Đây là sự thận trọng rất cần vào lúc này, thận trọng để bảo vệ sinh mạng con người.
Quyết định này mang tính trách nhiệm của lãnh đạo thành phố.
Ông Lộc nói.
Theo ông, thành phố đang có nhiều mục tiêu để mở cửa, khôi phục nền kinh tế.
Nhưng dù mục tiêu nào đi nữa thì bảo vệ sinh mạng con người vẫn là quan trọng nhất.
Cách đây vài tuần là mấy trăm ca tử vong, bây giờ xuống còn 200, chúng ta cứ đếm số.
Nghĩ như vậy là tốt, nhưng thật ra đó là tư duy quá lạnh lùng và thiếu xúc cảm.
Viện trưởng Viện Nghiên cứu Đời sống Xã hội nói.
Ở khía cạnh khác, ông cho rằng sức chống chịu của người dân đang cạn kiệt.
Mặc dù được chính quyền hỗ trợ rất tốt bằng các gói cứu trợ.
Thế nhưng với người dân hiện không còn là nhu cầu ăn uống bình thường nữa.
Mà là phức hợp các nhu cầu.
Vì vậy, việc thành phố tính toán mở cửa phải cân nhắc và mở cửa phải rất thận trọng.
Chúng ta luôn trong tình thế mở được và đóng được bất cứ lúc nào.
Chúng ta nên truyền thông để người dân hiểu điều đó.
Mọi sự chuẩn bị này chung quy vẫn là để phục vụ mục tiêu bảo vệ sinh mạng người dân, ông Lộc nhấn mạnh.
Nhìn nhận về việc này, bác sĩ Trương Hữu Khanh.
Cố vấn chuyên môn khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi Đồng 1 đánh giá.
Hiện vẫn chưa thể mở cửa hoàn toàn các hoạt động vì cần thêm thời gian để tính toán.
Đánh giá các số liệu liên quan đến kiểm soát dịch bệnh.
Tùy theo đánh giá về số liệu, nếu tiêm vaccine chậm quá.
Dẫn đến độ phủ hai mũi còn thấp và số ca f nặng mới còn cao.
Thì phải tính toán lại thời gian mở cửa các hoạt động.
Có nghĩa là từ bây giờ cho đến 15 tháng 9.
Thành phố cần đánh giá lại số ca mới diễn tiến nặng ra sao.
Số liệu tiêm vaccine của người dân đạt độ phủ an toàn chưa?
Đồng thời cơ quan chức năng cũng cần xem xét số liệu đối tượng nguy cơ đang thế nào.
Lúc đó mới được mở cửa hoàn toàn hay chỉ mở cửa một phần.
Bác sĩ Khanh nhấn mạnh, muốn có 2 tuần hay mấy tuần đi nữa.
Cũng cần phải xem xét số.
Tiếp đến là đánh giá khả năng kiểm soát dịch bệnh tấn công vào đối tượng nguy cơ.
Muốn biết hai con số đó cần theo dõi số liệu về số F nặng mới trong 2 tuần qua giảm thế nào.
Bên cạnh đó phải xem xét tỷ lệ phủ vaccine cho người có nguy cơ.
Lẫn tỷ lệ phủ vaccine trong cộng đồng.
Đương nhiên, muốn mở cửa thì phải mở từng phần thôi.
Chẳng hạn như người nhiễm bệnh nay đã khỏi.
Hay người tiêm đủ hai mũi vaccine sẽ tham gia các hoạt động theo lộ trình ra sao.
Bác sĩ Khanh nói.
Theo ông Phạm Bình An, Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển Tp hcm.
Thành phố giãn cách đã lâu ảnh hưởng rất lớn đến sản xuất và kinh doanh.
Thực phẩm ở đồng bằng sông Cửu Long quá nhiều, thu hoạch nhưng không bán được.
Trong khi ở thành phố khan hiếm mà giá lại tăng.
Chính quyền nào cũng vậy, phải lựa chọn giữa sinh mạng và sinh kế.
Đang dịch muốn đảm bảo sinh kế thì lơ là vấn đề sinh mạng.
Nhưng nếu chúng ta quá siết thì sinh kế bà con khó khăn.
Nếu muốn trở lại thì mô hình sản xuất kinh doanh phải phù hợp trong mùa dịch, ông An nói.
Tuy nhiên, ông An cho rằng với tình trạng hiện nay.
Trở về cuộc sống bình thường mà không có COVID-19 là gần như không thể.
Do đó, tp hcm nên chuẩn bị phương án sống chung với Covid.
Nhưng không phải sống chung với đại dịch.
Vấn đề là chúng ta phải coi COVID-19 giống như một loại bệnh cúm.
Tất nhiên không phải cúm bình thường.
Nghĩa là chuẩn bị cho giai đoạn dài hơi.
Trong đó thay đổi rất lớn về cả xã hội, phương thức vận hành.
Ví dụ như đi xe buýt hay xem phim, không ngồi ghế sát nhau nữa.
Mà phải có khoảng cách hay vẫn phải đeo khẩu trang.
Không những 5K mà còn 5T nữa.
Mở cửa trở lại nhưng không phải là bình thường.
Mà là bình thường mới với những biện pháp phòng dịch đi kèm.
Tăng cường ý thức phòng dịch của người dân rất quan trọng.
Thì mới tạo cân bằng để sống chung với nó.
Chứ để dịch bùng lên là rất nguy hiểm, ông An nhấn mạnh.